Chiều qua ngày 25 tháng 8 theo giờ địa phương, tức tối cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã tới thành phố Lu Sơ.
Bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước đến Cộng hòa Ả Rập Ai Cập từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 8.
Theo lời mời của Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi.
Ra đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân tại sân bay quốc tế Luxor có các quan chức chính quyền tỉnh Luxor.
Đại sứ Việt Nam tại Ai Cập Đỗ Hoàng Long và phu nhân cùng các cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập.
Chuyến thăm cấp nhà nước đến Ai Cập của Chủ tịch nước Trần Đại Quang là chuyến thăm chính thức đầu tiên.
Của người đứng đầu nhà nước Việt Nam tới Ai Cập kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao năm một nghìn chín.
Chuyến thăm có ý nghĩa rất quan trọng nhằm thúc đẩy các biện pháp tăng cường hơn nữa hợp tác song phương.
Về mọi mặt như chính trị, kinh tế, thương mại, đầu tư.
Văn hóa và giáo dục.
Ai Cập là một trong những nước Ả Rập đầu tiên có quan hệ với Việt Nam từ năm 1958.
Việt Nam đã có cơ quan đại diện thương mại tại Ai Cập. Ngày.
Tháng 9 năm 1963, hai nước chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao. Cùng năm đó, Việt Nam mở đại sứ quán tại thủ đô.
Cairo. Năm 1964, Ai Cập đã mở đại sứ quán tại Hà Nội. Ai Cập là nước Bắc Phi đầu tiên công nhận.
Việt Nam là nước có nền kinh tế thị trường đầy đủ vào tháng 11 năm 2013.
Ai Cập là đối tác thương mại lớn thứ năm của Việt Nam tại châu Phi, kim ngạch thương mại.
Song phương năm 2017 đạt khoảng 350 triệu đô la Mỹ, chủ yếu Việt Nam xuất khẩu với các mặt hàng.
Chính gồm hải sản, linh kiện phụ tùng ô tô, vải sợi, hạt tiêu đen, cà phê, cao su và hàng tiêu dùng.
Hai nước thường xuyên phối hợp ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế.
Chia sẻ quan điểm trên nhiều vấn đề cùng quan tâm tại Liên Hợp Quốc.